Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 8 tháng 7 thì có 355 ca mắc mới, tất cả đều là ca lây nhiễm trong nước.
Trong đó số ca nhiều nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh với 200 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 8 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 21.849 ca ghi nhận trong nước và 1.891 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 20.279 ca.
Trong đó có 5.753 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tình hình điều trị thì tổng số ca bệnh COVID-19 đã được điều trị khỏi là 8.557 ca, số ca bệnh tử vong là 105 ca.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ trên tuyến biên giới, lực lượng phòng chống dịch COVID-19 đồn biên phòng Vĩnh Ngươn.
Bộ đội Biên phòng An Giang đã phát hiện và bắt giữ vụ buôn lậu, tang vật thu giữ là 6.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.